Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 diễn ra trong bối cảnh đất nước đang đối mặt với nhiều thách thức khó khăn.
Tuy nhiên, tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm tiếp tục đạt những kết quả khá toàn diện.
Tăng trưởng đạt khá cao, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát tốt.
Do đó, nhiều đại biểu kỳ vọng kỳ họp này sẽ giải quyết tiếp những tồn tại vướng mắc.
Để góp phần hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội đất nước.

Mà cần phải khắc phục và cần phải giải quyết rốt ráo trong những năm tháng còn lại của nhiệm kỳ.
Thì tôi nghĩ rằng là Quốc hội và đặc biệt là Chính phủ cũng đã có quan tâm rồi.
Nhưng đề nghị cũng quan tâm nhiều hơn những vấn đề mà trong thời gian qua.
Những cái kiến nghị đề xuất của cử tri, những vấn đề bức xúc, những vấn đề quan tâm của xã hội nhiều.
Mà hiện nay chúng ta chưa xử lý, chưa giải quyết được rốt ráo.
Thì cần phải tập trung quyết liệt để xử lý rốt ráo.
Tôi cho rằng là kỳ họp này thì là kết thúc năm 2000.
Để bước đầu vào năm hai nghìn.
Và năm 2020 cũng là cái năm kết thúc một cái thời kỳ kế hoạch 5 năm.
hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi cho nên nó có một ý nghĩa rất là quan trọng
Gần như nó sẽ quyết định có thành công hay không.
Thực hiện đầy đủ các kế hoạch trong kế hoạch 5520.
Thì cái chặng đường về đích này sẽ là có cái giá trị như vậy.
Tôi hy vọng kỳ họp này thì Quốc hội sẽ phân tích.
Mổ xẻ những cái bài học kinh nghiệm trong những thời gian vừa qua.
Đồng thời cũng chỉ ra những cái khó khăn vướng mắc.
Những bất cập, những điểm nghẽn.
Thì từ đó tháo gỡ những cái khó khăn này.
Để bước vào năm 2020 chúng ta sẽ là một năm về đích.
để hoàn thành kế hoạch kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi